Qua hậu kiểm việc quảng cáo thực phẩm bảo vệ sức khỏe trên internet và môi trường mạng.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã phát hiện 4 sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe vi phạm quy định về quảng cáo.
Thậm chí có sản phẩm còn quảng cáo như thuốc chữa bệnh.
Những sản phẩm này đều do các công ty có trụ sở tại Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm.
Các sản phẩm gồm thực phẩm bảo vệ sức khỏe REST 1000 do công ty trách nhiệm hữu hạn y tế Minh Ngọc công bố và chịu trách nhiệm.
Sản phẩm thứ hai là thực phẩm bảo vệ sức khỏe Bella Slim do công ty cổ phần Aturo Việt Nam công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Sản phẩm thứ ba là thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nanofast do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Nano Việt Nam công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Sản phẩm thứ tư là thực phẩm bảo vệ sức khỏe hạ đường Khang do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại SBG công bố và chịu trách nhiệm sản phẩm.
Cục An toàn thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý vi phạm.